Sau 10 năm thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp, số người tham gia đã tăng hơn 2 lần.
Trung bình mỗi năm có hơn 500.000 người được giải quyết trợ cấp.
Nhằm tiếp tục thực hiện có hiệu quả chính sách này, sáng ngày 12 tháng 7 tại Thanh Hóa.
Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp ở Việt Nam được giao cho hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội triển khai thực hiện từ năm 2009.
Qua 10 năm triển khai thực hiện, đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp dần được mở rộng.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp tăng dần qua các năm, từ chỉ có gần 6 triệu người năm 2009.
Đến năm 2018, số người tham gia đã lên hơn 12 triệu 600 nghìn người.
Bình quân khoảng hơn 600.000 người được giải quyết trợ cấp thất nghiệp mỗi năm.
Bên cạnh đó, công tác tư vấn giới thiệu việc làm ngày càng tăng.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, ước kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp tính đến cuối năm 2018 là hơn 79.000 tỷ đồng.
Dự báo đến năm 2020.
Quỹ bảo hiểm thất nghiệp vẫn bảo đảm an toàn.
10 năm qua khi mà chúng ta thực hiện cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Thì có thể thấy rằng là chính sách bảo hiểm thất nghiệp thực sự đã trở thành một cái công cụ giúp cho quản lý thị trường lao động một cách tốt hơn.
Nếu như trước đây khi mà chưa có chính sách bảo hiểm thất nghiệp thì mỗi một khi người lao động mất việc hoặc chấm dứt hợp đồng lao động, doanh nghiệp.
Thì phải chi trả cho họ cái trợ cấp mất việc làm hoặc trợ cấp chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng nay thì đã có.
Bảo hiểm thất nghiệp chi trả.
Cái việc này đã giảm được cái áp lực về mặt chi phí cho doanh nghiệp và đảm bảo được quyền lợi của người lao động.
10 năm triển khai thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp thì số người lao động mà không may bị mất việc làm.
Thì chính sách bảo hiểm thất nghiệp không những là hỗ trợ về vấn đề tài chính trong cái giai đoạn khó khăn ban đầu.
Nhưng mà chính sách bảo hiểm thất nghiệp cũng đã hỗ trợ cho người lao động trong vấn đề học nghề.
Chuyển đổi ngành nghề và tìm kiếm việc làm để sớm quay lại thị trường lao động.
Thời gian tới, với phương châm ba đúng là đúng đối tượng, đúng chế độ và đúng thời hạn.
Cục Việc làm sẽ tiếp tục phối hợp với các trung tâm dịch vụ việc làm để đẩy mạnh quy trình tư vấn về việc làm và học nghề.
Phần đầu đến năm 2020 đạt khoảng 28% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tỷ lệ giao dịch điện tử đạt 100%. Cùng với đó sẽ sửa đổi, bổ sung chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Nhân dịp này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã trao bằng khen cho các tập thể và cá nhân.
Có thành tích tốt trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.